Theo thông tin từ Tổng cục Du lịch Việt Nam, trong 9 tháng đầu năm nay, khách quốc tế đến với Việt Nam đạt 11,6 triệu lượt khách.
Duy trì tốc độ tăng trưởng là trên 20% so với cùng kỳ năm 2017.
Có thể thấy là sự phát triển về du lịch trong những năm gần đây tại Việt Nam là kết quả của sự đầu tư một cách bài bản và nghiêm túc.
Trong khu vực thì Việt Nam được đánh giá là đất nước có tiềm năng về du lịch.
Trong 9 tháng đầu năm 2018, hầu hết các thị trường khách đều tăng, trong đó Hàn Quốc tăng 49,6%, Phần Lan tăng 33,8%, Trung Quốc tăng 29.
Hồng Kông tăng 29,4%, Đan Mạch và Đài Loan tăng trên 15%, Italy, Thụy Điển, Mỹ và Malaysia đều tăng trên 14%.
Các nước châu Phi tuy số lượng khách không lớn nhưng cũng tăng 19,5% so với cùng kỳ năm 2017.
Ước tính số khách quốc tế đến Việt Nam tháng 9 năm 2018 đạt hơn 1,2 triệu lượt khách, giảm 8,4% so với tháng 8 năm 2018 và tăng 24,2% so với tháng 9 năm hai nghìn.
Khách du lịch nội địa 9 tháng đầu năm 2018 đạt 62,1 triệu lượt khách, tổng thu từ khách du lịch đạt 451.200 tỷ đồng, tăng 20% so với cùng kỳ năm 2017.